Xin mời biên tập viên Thu Hương. Vâng, xin chào chị Linh Chi, xin chào Vi Oanh. Kính chào quý vị và các bạn. Một trận lũ quét kinh hoàng đang xảy ra tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái. Trận mưa lớn kéo dài từ hôm qua đến sáng nay đã khiến cho nước lũ cuồn cuộn đổ về thị xã Nghĩa Lộ.
Đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng của người dân địa phương.
Và ngay trong sáng nay, tỉnh Yên Bái đã huy động lực lượng tại chỗ tổ chức sơ tán người dân và tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm.
Ngay trong sáng nay, ông Đỗ Đức Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có mặt tại thị xã Nghĩa Lộ để kiểm tra tình hình mưa lũ.
Tỉnh Yên Bái đã huy động lực lượng cứu hộ cứu nạn vào thị xã Nghĩa Lộ để hỗ trợ người dân ứng phó với mưa lũ.
Đồng thời khẩn trương di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đến thời điểm này, chưa ghi nhận thiệt hại về người và số nhà dân bị ảnh hưởng bởi lũ quét.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến về trận lũ này trong các bản tin tiếp theo.
Trước đó vào đầu tháng 8 năm 2017, lũ quét cũng tràn về thị trấn Mù Cang Chải khiến nhiều người thiệt mạng và mất tích.
Hàng trăm ngôi nhà, hoa màu, vật nuôi của người dân bị nước lũ cuốn trôi, thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Tin chúng tôi vừa nhận được, 19 giờ tối qua, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai làm nhiệm vụ tại khu vực gầm cầu Chui thuộc thôn Cố Hải, xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng.
Đã phát hiện một đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 10 bánh heroin.
Đối tượng này cũng đã từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và bị tuyên phạt gần 3 năm tù giam.
Đối tượng bị bắt giữ là Dương Thị Cúc sinh năm 1963, trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Khai nhận mua số heroin trên với mục đích để bán kiếm lời.
Vào khoảng 18 h ngày mười tháng 10 năm 2017, Cúc cất giấu 10 bánh ma túy vào một túi sách màu đỏ.
Sau đó thuê xe ôm đi về thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng để tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi đi đến xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng tại tỉnh Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng vừa ra lệnh bắt khẩn cấp.
Và vận động đầu thú đối với hai đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Gây hoang mang dư luận một tuần trước đó.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 10, ông Lê Xuân Nam.
Trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, điều khiển xe ô tô của hãng taxi Sapa.
Chở theo khách là hai nam thanh niên lạ mặt đi từ phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Theo đường cao tốc Nội Bài Lào Cai về xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng.
Khi xe đi qua trạm thu phí km số 237 được khoảng 2 km, đoạn thuộc địa phận xã Xuân Giao.
Thì một nam thanh niên bảo ông Nam dừng lại để đi vệ sinh.
Lợi dụng lúc ông Nam không để ý, hai đối tượng đã dùng dao khống chế cướp hơn 1 triệu đồng của nạn nhân.
Cùng một số vật dụng quan trọng khác. Ngay sau khi nhận được.
Tin báo, công an huyện Bảo Thắng đã huy động lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với ban công an xã Xuân Giao, Gia Phú khoanh vùng địa bàn, rà soát các đối tượng nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phát hiện Đỗ Văn Cấp và Nguyễn Văn Nghĩa.
Chính là hai đối tượng đã gây ra vụ cướp tài sản trên.
Cướp giật dây chuyền bạc của các cháu học sinh tiểu học để mua ma túy sử dụng.
Đối tượng đã nhanh chóng bị công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Vào ngày năm tháng 10, tại khu vực trường tiểu học Phùng Hưng A.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe mô tô hiệu Jupiter có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Các trinh sát đã đưa về trụ sở công an huyện để làm việc.
qua đấu tranh đối tượng khai nhận là đào văn thức sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Đồng Thanh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Thức thừa nhận đã gây ra một số vụ cướp giật dây chuyền của các cháu.
Tại một số trường tiểu học trên địa bàn huyện.
Từ lời khai của Thức, công an huyện Khói Châu đã thu giữ được 4 sợi dây chuyền bạc.
Thức bán cho các hiệu vàng bạc trên địa bàn huyện Khói Châu.
Đối tượng cho biết là toàn bộ số tiền có được từ việc cướp giật trang sức của các cháu.
Y đều sử dụng để mua ma túy.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Khói Châu tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thực tế cho thấy là hiện nay thì công tác bảo vệ tại một số trường tiểu học.
Đang tồn tại nhiều sơ hở, tạo cơ hội cho các đối tượng xấu hoạt động phạm tội.
Và qua sự việc trên thì đề nghị các trường và đặc biệt là các trường tiểu học.
Cần phải nêu cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Siết chặt công tác bảo vệ, tránh để các sự việc đáng tiếc xảy ra.
Lại có thêm một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra tại địa bàn thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Vào chiều ngày hôm qua, đối tượng Lò Văn Xoa, 23 tuổi.
Trú tại xã Triềng Lao, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã xông vào phòng giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt Postbank.
Tại thị xã Tử Sơn đe dọa cướp tài sản.
Tuy nhiên, hành động của Xoa đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Truy đuổi và bắt giữ thành công đối tượng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h ngày mười tháng 10.
Do thiếu tiền tiêu xài nên từ trước đó vài ngày.
Lò Văn Xoa đã chuẩn bị mua dao và túi sách có ý định cướp tại ngân hàng.
Sau khi đi lòng vòng xung quanh ngân hàng, phát hiện thấy có người vào giao dịch.
Đối tượng để xe ở ngoài rồi đi vào quầy giao dịch.
Khi thấy thời cơ thuận lợi, đối tượng dùng dao khống chế cướp 200 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Vào thời điểm này, tổ công tác công an thị xã Từ Sơn đang tuần tra trên tuyến đường.
295B thuộc địa bàn khu phố Thọ Môn, phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn thì nghe có tiếng hô cướp.
Ngay lập tức tổ tuần tra đã phối hợp với quần chúng nhân dân truy đuổi bắt được đối tượng Lò Văn Xoa.
Ngay sau đó, công an thị xã Từ Sơn đã có mặt tại hiện trường lấy lời khai từ nhân chứng và người bị hại.
Em với chị chồng đi xuống ngân hàng để rút tiền, thì làm hết thủ tục rút tiền thì đang đếm lại tiền cho em.
Thì tự dưng là có một nam thanh niên ở đằng sau là cầm dao uy hiếp em, vì em sợ.
Như vậy, tội phạm cướp ngân hàng đang có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Thủ đoạn của các đối tượng cướp ngân hàng hết sức táo tợn, manh động và liều lĩnh.
Tuy nhiên, với tinh thần đấu tranh quyết liệt với tội phạm, các vụ án đều được làm rõ.
Các đối tượng gây án đều đã bị bắt giữ và xử lý. Cái sự việc kia trên để thấy rằng đấu.

Tội phạm, đặc biệt tội phạm trộm cắp và cướp giật trên địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự tốt trên địa bàn thị xã Từ Sơn.
Trước những diễn biến phức tạp của tội phạm, đặc biệt từ nay cho đến cuối năm.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an thì mỗi người dân, các cơ sở kinh doanh, doanh nghiệp.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tăng cường các biện pháp an ninh, làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ ba đối tượng sau khi nhậu say.
Mang hung khí ra đường chặn đánh người gây thương tích nặng.
Đó là Y Tăng Nie, Y Senie và Y Honie cùng chú tại xã Ia Nhuôn, huyện Buôn Đôn.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 8, cả ba cùng ăn nhậu tại nhà của Y Tăng.
Sau khi uống rượu say, ba đối tượng đã rủ nhau mang theo một con dao và hai khúc gỗ.
Làm hung khí ra đường tỉnh lộ 1 chặn người đi đường để đánh.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, khi anh Nguyễn Văn Phú và Nguyễn Văn Cần đang chạy xe máy.
Thì bị ba đối tượng lao ra chặn đánh.
Hậu quả anh Cần bị chém đứt gân bàn tay phải, đa chấn thương, tỷ lệ thương tật 23%.
Còn anh Phú bị thương tật 4%.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng này còn dùng hung khí đánh vỡ nát chiếc xe máy của anh Phú.
Hôm qua, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hải Phòng cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 5 đối tượng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Trị giá gần 1.500 tỷ đồng để điều tra xử lý trước pháp luật.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát phòng an ninh điều tra phát hiện nghi vấn.
Về một nhóm đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng với số lượng lớn.
Gồm Vũ Văn Tiệp, 38 tuổi, trú tại xã An Hòa, huyện An Dương.
Tiệp từng có một tiền án về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Đang được hoãn thi hành án.
Nguyễn Thị Kim Dung, 48 tuổi, đăng ký thường trú tại 44 trên 63 Lạch Tray.
Phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền.
Nguyễn Thị Nhung, 45 tuổi, ở xã Lê Lợi, huyện An Dương.
Trịnh Thị Trúc, 29 tuổi, ở xã Chiến Thắng, huyện An Lão.
Và Nguyễn Thị Hà, 29 tuổi, đăng ký thường trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Phụ.
Tỉnh Thái Bình, hiện ở phường Lãm Hà, quận Kiến An.
Từ năm 2013 đến năm 2017, Vũ Văn Tiệp cùng Nguyễn Thị Kim Dung và Nguyễn Thị Nhung.
Cấu kết với nhau vừa mua lại vừa thành lập mới tổng số 12 công ty.
Sau đó biến cả 12 công ty này thành công ty ma.
Vì trên thực tế là không có hoạt động sản xuất kinh doanh nào ở các công ty này.
Sau đó chúng thuê Nguyễn Thị Hà và Trịnh Thị Trúc làm kế toán.
Đồng thời thuê một số người khác đứng tên giám đốc các công ty.
Để phục vụ cho việc mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Sau khi đã thu thập đủ các chứng cứ để đấu tranh, vào ngày 25 tháng 9.
Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã triệu tập nhóm đối tượng trên.
Để đấu tranh làm rõ. Trong 4 năm, các đối tượng này đã viết khống.
Bán ra hơn 2 hóa đơn giá trị gia tăng với tổng số tiền hàng hóa dịch vụ ghi khống.
Lên tới gần 1.500 tỷ đồng, tương ứng với số tiền thuế giá trị gia tăng là 150 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ 12 bộ con dấu.
Quyển hóa đơn giá trị gia tăng và các chứng từ kế toán kèm theo.
Vừa theo dõi bản tin 113 online, những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật.
Vào lúc 14 h 55 phút chiều nay. Còn bây giờ xin mời chị Linh Chi và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, cảm ơn Thu Hương với những tin tức rất hấp dẫn mà chị đã cung cấp cho quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo.
Răng nhạy cảm thực sự có thể được phục hồi.
Thật sự có thể giúp phục hồi răng nhạy cảm.
Bằng cách tạo nên lớp bảo vệ vững chắc, bao phủ vùng răng nhạy cảm, giúp giảm ê buốt hiệu quả.
Đây là một công nghệ vượt trội trong lĩnh vực răng nhạy cảm.
Nữ mua đồ là đam mê, quạt nồi bếp ga bình tách ly muốn mua hoài hoài. Mua ngay chị ơi, giá không cần lo, rẻ hơn nhiều luôn, xem giá đi. Chảo ly nồi cơm, máy xay bình đun nhiều.
Mua gia dụng, đồ bếp đến ngay Điện Máy Xanh.
Siêu nhiều, siêu rẻ, ưu đãi lớn tại Điện Máy Xanh.
Thụy Sĩ và gấp 3 DHA, gấp đôi choline, hỗ trợ trí nhớ và phát triển trí não.
Dielac Alpha Gold nay đã có hộp pha sẵn tiện dụng. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cùng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng đã phải nhận.
chí nhớ tốt biểu hiện bé thông minh
dialux alpha gold mới với công thức iq giúp tăng cân và chiều cao
bổ sung lutein từ dsm thủy sĩ và gấp ba dha gấp đôi choline
kính chào quí vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

thưa giáo viên và các bạn

Đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1.
của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điện biên

Giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao.